các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tăng thêm người ngộ độc cơm gà, một thai phụ phải điều trị hồi sức tích cực.
Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Vừa rồi là một số các tin tức chính sẽ có trong chương trình hôm nay, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội phối hợp Công an quận Hà Đông.
đã bắt giữ bốn đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo đó, nhóm thanh niên này thường xuyên vô cớ chặn xe người đi đường.
Rồi hét lớn chỉ xin mấy chục thôi gây hoảng sợ.
Theo cơ quan chức năng, rạng sáng ngày 15 tháng 3, Đặng Lưu Gia Vê, Cao Nguyễn Hồng Tê, Phùng Cẩm Đê, Lê Thanh Tê.
Cùng sinh năm 2009 ở quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội và một số đối tượng khác mang theo phóng lợn.
Lượn lờ ở phố Lê Lợi, quận Hà Đông để tìm con mồi.
Thấy một nam thanh niên đi xe máy một mình, nhóm đối tượng chặn đầu xe, dùng hung khí đe dọa để cướp tài sản.
Chúng bắt nạn nhân mở cốp xe, bắt đưa tiền. Khi nạn nhân nói không có tiền mặt.
Chỉ có thể chuyển khoản, các đối tượng hét lớn không có tài khoản, chỉ xin mấy chục thôi rồi bỏ đi.
Toàn bộ diễn biến vụ việc được camera an ninh quay lại và đăng tải lên mạng xã hội.
Tại trụ sở điều tra, bốn đối tượng khai nhận còn thực hiện nhiều vụ cướp tài sản khác.
Rạng sáng ngày 14 tháng 3, nhóm thiếu niên cướp một xe máy của anh NDC trên đường Lĩnh Nam, Vĩnh Hưng, Hoàng Mai, Hà Nội.
Trước đó, dạng sáng ngày 5 tháng 3, các đối tượng cướp xe máy của ba thanh niên khác ở quận Đống Đa.
Cũng trong đầu tháng 3, nhóm nghi phạm dùng phóng lợn truy đuổi hai thanh niên để cướp xe khiến nạn nhân bị ngã.
Tài sản cướp được cả nhóm đem bán trên mạng xã hội.
Liên quan đến đại án Vạn Thịnh Phát, thưa quý vị, dù đồng ý bán khách sạn DU nổi tiếng bậc nhất tại Hà Nội.
Tòa nhà Capitol Place hay các công ty, nhà máy, khu công nghiệp để khắc phục hậu quả.
Nhưng bà Trương Mỹ Lan lại tha thiết xin được giữ lại biệt thự Phương Nam.
Về lý do là gì? Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Sau gần nửa tháng xét hỏi, ngày 19 tháng 3 tới đây, đại diện Viện Kiểm sát sẽ tiến hành luận tội đối với bị cáo Trương Mỹ Lan và các đồng phạm.
Tại tòa, dù không nhận tội nhưng bà Trương Mỹ Lan lại đề nghị dùng tài sản là các bất động sản, công ty của mình.
Gồm bất động sản, dự án, cổ phần tại những công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp để khắc phục hậu quả.
Một trong những tài sản khủng mà bà Lan đồng ý bán là tòa nhà Capital Place ở 29 Liễu Giai, quận Ba Đình, Hà Nội.
Một tài sản khác rất nổi tiếng ở Hà Nội là khách sạn Daewoo.
Theo lời khai của bà Lan, công ty cổ phần Bông Sen của gia đình bà đang sở hữu phần lớn cổ phần tại khách sạn Daewoo.
Nên bà Lan đề nghị bán khách sạn này.
Ngoài những tài sản trên, bà Trương Mỹ Lan đều chấp nhận chuyển nhượng hết các công ty, nhà máy.
Các khu công nghiệp cổ phần ở nhiều công ty để lấy tiền khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, đối với căn biệt thự cổ vốn là di tích lịch sử tại 112 Võ Văn Tần, quận 3, tp Hcm.
Bà Lan lại tha thiết xin giữ lại để cho con gái trùng tu và bảo tồn.
Bà Trương Mỹ Lan đã khẩn khoản xin tòa đừng kê biên tòa nhà này, trả lại cho bà và gia đình.
Để con gái bà sửa chữa, bảo tồn di tích lịch sử và văn hóa cho Việt Nam.
Theo lời khai của bà Lan, căn biệt thự này của gia đình bà mua từ lâu với giá 700 tỷ đồng.
Biệt thự của bà Trương Mỹ Lan trước đây có tên là biệt thự Phương Nam.
Xây dựng hơn 100 năm trước trên khu đất 2.819 m hai theo kiến trúc Pháp cổ.
Năm 2015, bà Trương Mỹ Lan thông qua công ty cổ phần Minerva mua lại biệt thự cổ này.
Với giá 35 triệu đô la, tương đương khoảng 700 tỷ đồng khi đó.
Năm 2019, bà Trương Mỹ Lan đã giao cho công ty Stonewest Limit của Singapore trùng tu biệt thự.
Theo nguyên bản để bảo tồn như một di sản về văn hóa, chứng tích lịch sử.
Tuy nhiên, ngay sau khi bà Trương Mỹ Lan bị bắt, nhà thầu thi công xây dựng tại đây đã rút đi.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Mới đây, Công an thành phố Vinh, Nghệ An đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra làm rõ vụ trộm ô tô xảy ra trên địa bàn.
Đáng nói, sau khi lấy cắp ô tô, kẻ xấu đã điều khiển xe chạy khoảng 50 km về trạm y tế xã để cất giấu.
Trước đó, theo trình báo của anh TDH, 39 tuổi, chú phường Hưng Phúc, thành phố Vinh.
Vào chiều 7 tháng 3.
Anh đậu xe ở khu vực ngõ 64 đường Nguyễn Sĩ Sách, thành phố Vinh, cách nhà khoảng 200 mét.
Tuy nhiên đến sáng 9 tháng 3 khi ra lấy xe thì anh Hát phát hiện ô tô đã biến mất.
Gia đình đã trình báo lên cơ quan chức năng, đồng thời đăng tải lên mạng xã hội nhờ tìm kiếm.
Đến chiều ngày 15 tháng 3, sau khi đọc được thông tin về một người đàn ông nhờ cộng đồng mạng tìm giúp chiếc xe bị mất trộm.
Bà Lê Như Ý, 54 tuổi, y tá trạm y tế xã Thanh Chi, huyện Thanh Chương, kiểm tra ô tô gửi nhờ ở khuôn viên trạm.
Thì phát hiện trùng khớp với thông tin đưa ra nên báo cho lực lượng chức năng.
Trạm y tế cách nhà anh Hát khoảng 50 km.
Nữ y tá này cho biết thêm, vào khoảng 6 giờ 30 ngày 9 tháng 3, bà đang trực thì anh NTG.
chú xã Thanh Hương, huyện Thanh Trương vào xin gửi ô tô.
Anh Dê nói rằng chiếc xe là của anh trai đem cầm cố và được chuộc về.
Suốt gần một tuần qua, xe phủ bạt kín mít.
Qua kiểm tra thông tin trên hệ thống đăng kiểm, chủ ô tô mang biển kiểm soát 37K 11154 là ông NTT.
Bốn tuổi, chú xã Thanh Hương, huyện Thanh Trương.
Chiếc xe được đăng ký lần đầu vào ngày 11 tháng 7 năm 2016 và đăng ký lại vào ngày 20 tháng 4 năm 2023.
Vào tháng 2 năm 2024, ông Tê đã bán xe cho một người đàn ông tên Hát.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thanh Khương thông tin.
Anh Dê là em trai của ông Tê, hiện là lao động tự do ở địa phương.
Ngay trong đêm 15 tháng 3, chiếc xe đã được đưa về trụ sở công an thành phố Vinh để phục vụ công tác điều tra.
Chiều 16 tháng 3, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại trường Trung học cơ sở Văn Quán, quận Hà Đông, Hà Nội.
May mắn đám cháy sau đó đã được lực lượng chức năng nhanh chóng khống chế nên không gây thiệt hại về người.
Tối 16 tháng 3, lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông cho biết.
Khoảng 15 giờ 13 phút cùng ngày.
Trung học cơ sở Văn Quán phát hiện khói đen từ phòng của phó hiệu trưởng.
Cán bộ, giáo viên nhà trường dùng phương tiện tại chỗ để dập lửa, đồng thời gọi điện báo cho lực lượng chức năng.
Chỉ sau ít phút, lực lượng chức năng đã có mặt và dập tắt đám cháy.
Ngọn lửa không cháy lan sang các phòng học khác.
Cũng theo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, một số tài liệu và các vật dụng trong phòng làm việc của phó hiệu trưởng nhà trường bị cháy.
Thời điểm xảy ra đám cháy, giáo viên hướng dẫn học sinh thoát ra an toàn.
Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn được cho là do chập cầu giao điện trong phòng làm việc của phó hiệu trưởng nhà trường.
Hiện tại cơ quan công an tiếp tục điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân.
Theo lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo Hà Đông, trong thời gian qua, quận đã tổ chức tập huấn cho 100% cán bộ, giáo viên.
Học sinh các trường về công tác, kỹ năng phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Nên các nhà trường đã nâng cao được ý thức và trách nhiệm trong công tác phòng chống cháy nổ, nên đã kịp thời xử lý các tình huống xảy ra.
Sau khi sự việc xảy ra, Phòng Giáo dục và Đào tạo đề nghị trường Trung học cơ sở Văn Quán và các trường học.
Tiếp tục tăng cường tuyên truyền công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ để đảm bảo an toàn trường học.
Vừa qua, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết, tính đến 15 h ngày 16 tháng 3.
Địa phương này ghi nhận thêm 13 người nhập viện điều trị nghi ngộ độc thực phẩm.
Sau khi ăn cơm gà ở tiệm Trâm Anh, đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Nâng tổng số người bị nghi ngộ độc lên tới 358 người.
Cụ thể có 245 ca phải nhập viện điều trị, 110 ca được kê đơn cho về theo dõi ngoại trú.
Các bệnh nhân tỉnh táo, dấu hiệu sinh tồn ổn định.
Tuy nhiên, một số bệnh nhân vẫn còn triệu chứng sốt, tiêu chảy, đau bụng nhưng không nguy hiểm.
Lãnh đạo Sở Y tế Khánh Hòa cho biết, thai phụ 18 tuần bị nặng đang được điều trị.
Tại khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Đa khoa Khánh Hòa đã có tiến triển tốt.
Hiện bệnh nhân đang điều trị kháng sinh, truyền dịch, làm lại các xét nghiệm, theo dõi sát tình trạng lâm sàng.
Trước đó, từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 3, nhiều người nhập viện cấp cứu trong tình trạng đau bụng.
Buồn nôn, nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cơm gà tại tiệm cơm gà Trâm Anh.
Trong số này có cả khách du lịch và người địa phương.
Sở Y tế Khánh Hòa cũng đã yêu cầu các bệnh viện điều trị theo hướng nhiễm trùng.
Nhiễm độc đường tiêu hóa do tác nhân Salmonella.
Với kết quả tham khảo kháng sinh đồ sớm nhất từ Bệnh viện Đa khoa Vinmec.
Thưa quý vị, nối tiếp chương trình sẽ là phần tin tức an ninh trật tự quan trọng mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xe đạp điện va chạm xe máy, một người tử vong, bốn người bị thương.
Khoảng 12 h 50 phút ngày 16 tháng 3, trên đường DH20 khu vực cánh đồng thôn Quân Hành.
xã Bình Nguyên, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, xảy ra vụ va chạm giữa hai xe máy và một xe đạp điện.
Vụ va chạm khiến một người tử vong tại chỗ, bốn người khác bị thương nặng phải cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng có mặt cùng người dân chuyển các nạn nhân bị thương nặng đi bệnh viện cấp cứu.
Nạn nhân tử vong được xác định là anh NTD, 42 tuổi, chú xã Nguyên Xá, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Danh tính người đàn ông tử vong trên sông Tô Lịch, Hà Nội.
Tối 16 tháng 3, cơ quan chức năng cho biết người đàn ông được phát hiện tử vong trên sông Tô Lịch.
Đoạn qua xã Thanh Liệt, huyện Thanh Trì, Hà Nội là anh LMV, sinh năm 2000, trú quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Theo người nhà nạn nhân, ngày 13 tháng 3, sau khi tham dự sinh nhật với một số người bạn ở khu vực quận Hoàng Mai.
Nạn nhân đi bộ trên đường rồi mất tích. Gia đình tổ chức tìm kiếm nhưng không có kết quả.
Trước đó, người dân sinh sống ở khu vực xã Thanh Liệt phát hiện một nam giới nổi trên sông.
Vào khoảng 11 h 30 phút cùng ngày nên trình báo chính quyền. Công an xã Thanh Liệt đã phong tỏa hiện trường.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Trì và các phòng nghiệp vụ công an Hà Nội điều tra khám nghiệm.
Qua giả soát, cán bộ đội điều tra tổng hợp công an huyện Thanh Trì xác định nạn nhân là anh LMV.
Giả vờ hỏi đường rồi ra tay cướp giật dây chuyền vàng.
Sáng ngày 16 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Giàu, sinh năm 1990, và Nguyễn Văn Đại, sinh năm 2009.
Cùng chú phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó khoảng 16 h 30 phút ngày 27 tháng 2 năm 2024, Đại điều khiển xe mô tô chở dầu đến khu vực ấp Long Hưng.
Xã Ô Long Vĩ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Thì phát hiện chị Nguyễn Thị Mỹ Lài, sinh năm 1982, trú tại địa phương, đang nằm võng cặp bờ kênh có đeo dây chuyền.
Đài liền quay đầu xe lại để Giàu đến chỗ chị Lài, giả vờ hỏi đường, rồi giật sợi dây chuyền vàng 18 carat.
Trị giá gần 8 triệu đồng trên cổ của chị Lài nhưng bị chị nắm lại và chi hô.
Giàu liền lên xe đài chờ sẵn bỏ chạy được một đoạn thì bị người dân phát hiện đạp ngã xe.
Bắt giữ Đại giao cho lực lượng công an, còn Giàu bơi qua sông tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện Châu Phú nhanh chóng xác định, tập trung lực lượng truy bắt Giàu ngay sau đó.
Chiều 16 tháng 3 tại di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm tranh màu nước quốc tế.
Sắc màu văn hóa với hơn 200 tác phẩm của các họa sĩ đến từ 22 quốc gia vùng lãnh thổ.
Được biết, đây là triển lãm màu nước lớn nhất từ trước đến nay, đóng góp vào sự phát triển của nền mỹ thuật Việt Nam.
Triển lãm do Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn miếu Quốc Tử Giám.
Và Việt Nam in Aquarello phối hợp tổ chức, quy tụ nhiều tác phẩm của các họa sĩ quốc tế đến từ Ba Lan.
Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia, Anh, Canada, Pháp.
Đúng với tên gọi sắc màu văn hóa, triển lãm đem đến cho người yêu nghệ thuật những bộ sưu tập tranh màu nước đặc sắc của các quốc gia.
Nét văn hóa đặc trưng được thể hiện rõ thông qua các chủ đề thân thuộc về thiên nhiên, đất nước, con người.
Qua nét vẽ mềm mại nhưng dứt khoát, tinh tế và uyển chuyển của các họa sĩ với chất liệu màu nước.
Cũng trong khuôn khổ triển lãm, 18 họa sĩ quốc tế đã trình diễn vẽ tại di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Đây là hoạt động đặc trưng của các triển lãm màu nước quốc tế.
Thông qua phần trình diễn, công chúng yêu nghệ thuật có thể trực tiếp theo dõi quá trình hình thành một bức tranh màu nước vẽ nhanh.
Cũng như thấy được phần nào sự ảnh hưởng của các nền văn hóa đối với việc chọn chủ đề và phong cách vẽ của các họa sĩ.
Triển lãm sẽ kéo dài đến ngày 26 tháng 3 tại khu Thái Học, di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Ngày 16 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên đã khai mạc không gian văn hóa vùng cao và trưng bày giới thiệu các sản phẩm văn hóa, du lịch.
Tại khu vực di tích trung tâm tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ, hầm Đờ Cát thuộc thành phố Điện Biên Phủ.
Sự kiện là điểm nhấn nổi bật trong chuỗi các hoạt động năm du lịch quốc gia Điện Biên và lễ hội Hoa Ban Điện Biên 2024.
Đây cũng là hoạt động văn hóa nổi bật do tỉnh Điện Biên tổ chức, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Không gian văn hóa vùng cao tái hiện sắc màu văn hóa, hoạt động sinh hoạt cộng đồng, qua đó nhằm đẩy mạnh công tác xúc tiến.
Quảng bá tiềm năng, thế mạnh, các sản phẩm văn hóa, du lịch, hình ảnh, những nét đặc trưng về thiên nhiên, con người.
Giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Đặc biệt, hoạt động trưng bày, giới thiệu sản phẩm văn hóa, du lịch phong phú, đa dạng.
Với sự phối hợp tham gia của 23 tỉnh thành phố trên cả nước, gồm 46 gian hàng.
Các gian hàng sẽ đem đến cho du khách những trải nghiệm khám phá mới mẻ, thú vị về văn hóa, du lịch của nhân dân các dân tộc ở mỗi vùng miền trong cả nước.
Góp phần tăng cường liên kết, hợp tác trong xây dựng, phát triển cũng như xúc tiến quảng bá sản phẩm du lịch giữa các địa phương.
Các hoạt động không gian văn hóa vùng cao và trưng bày giới thiệu sản phẩm văn hóa, du lịch được tổ chức trong 3 ngày.
Từ ngày 16 đến hết ngày 18 tháng 3 tại hai điểm.
Là khu di tích hầm Đờ Cát và Trung tâm Giao lưu Văn hóa Thông tin Du lịch Điện Biên Phủ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi và đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.